Để ký hợp đồng với một số ngôi sao của tuyển Pháp.
Trong đó, cái tên đáng chú ý nhất.
Là Antoine Griezmann.
Ngoài ra còn có Lucas Hernandez.
Việc ký kết hợp đồng được diễn ra dưới sự cho phép.
Của huấn luyện viên trưởng đội tuyển Pháp Didier Deschamps.
Trong thông báo của Atletico Madrid.
Sau đó, họ đã gia hạn thành công hợp đồng.
Với Griezmann thêm một năm.
Đến năm 2023.
Như vậy, đây là năm thứ hai liên tiếp.
Đội bóng này ký hợp đồng mới.
Và tăng lương cho tiền đạo người Pháp.
Trước đó, Antoine Griezmann.
Cũng công bố kế hoạch ở lại Atletico Madrid.
Trước các tin đồn đến với Barca và Manu.
Một ngôi sao khác là Lucas Hernandez.
Cũng được Atletico trói chân.
Bằng bản hợp đồng mới.
Hậu vệ 22 tuổi này ký hợp đồng có thời hạn 6 năm.
Đến năm 2024.
Đây được xem là tương lai của đội bóng thành Madrid.
Việc được gia hạn tới 6 năm.
Là phần thưởng xứng đáng.
Dành cho những cố gắng của Hernandez.
Trong suốt thời gian qua.
Atletico Madrid đã chốt xong các điều khoản cá nhân.
Với Thomas Lemar.
Trước đó, họ đã đạt thỏa thuận chuyển nhượng về nguyên tắc.
Thương vụ này sẽ chính thức được hoàn tất.
Khi Lemar vượt qua buổi kiểm tra y tế bắt buộc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao sáng nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.